Chuyển sang phần tin quốc tế, thỏa thuận ngừng bắn toàn diện giữa Israel và phong trào Hamas tại dải Gaza.
Bắt đầu có hiệu lực từ 7 giờ sáng nay 24 tháng 11 theo giờ địa phương.
Ngoài ra, thì đợt đầu tiên gồm 13 dân thường là phụ nữ và trẻ em sẽ được rời Gaza vào chiều cùng ngày.
Theo thỏa thuận con tin giữa hai bên.
Qatar, quốc gia trung gian hòa giải cho thỏa thuận ngừng bắn và trao đổi con tin nói trên.
Bày tỏ hy vọng sẽ đàm phán tiếp để thả thêm con tin vào ngày cuối cùng của lệnh ngừng bắn.
Trước đó, Israel và Hamas đã nhất trí ngừng bắn tạm thời trong 4 ngày để trao đổi ít nhất 50 con tin bị bắt đưa về Gaza.
Và khoảng 150 người Palestine đang bị giam giữ ở Israel, cũng như để tạo điều kiện cho hoạt động viện trợ nhân đạo.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách điều phối các vấn đề nhân đạo và cứu trợ khẩn cấp Martin Griffiths.
Ngày hôm qua đã lên tiếng hoan nghênh thỏa thuận ngừng bắn.
Đồng thời khẳng định sẵn sàng tăng cường khối lượng viện trợ để đưa vào và phân phối trên khắp dải Gaza.